Nguồn dịch COVID-19 xâm nhập từ bên ngoài vào trong nước được xem là một trong những nguồn lây nhiễm có nguy cơ rất cao và nguy hiểm.
Vì vậy, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk đã kích hoạt đồng bộ nhiều biện pháp.
Nhằm ứng phó với diễn biến của dịch bệnh trong tình hình mới.
Trên tinh thần không lơ là, chủ quan, mất cảnh giác trong quản lý bảo vệ biên giới.
Các kịch bản tình huống cũng được Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk đặt ra.
Và chủ động xây dựng phương án ứng phó với từng cấp độ của dịch bệnh.
Đồng thời thành lập thêm hai chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín trên biên giới.
Gồm chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín đồn biên phòng Serepok và đồn biên phòng Bo Heng.
Cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng nhận thức rõ vai trò trách nhiệm.
Thường xuyên 24/24 thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên biên giới.
Không quản ngại khó khăn, thời tiết, khí hậu, thực hiện tốt nhiệm vụ.
Tây Nguyên đang bước vào mùa mưa bão.
Địa hình biên giới lại nhiều hiểm trở, lực lượng bộ đội biên phòng phải thực hiện nhiều nhiệm vụ kép.
Như vừa quản lý bảo vệ biên giới, vừa phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và triển khai lực lượng giúp nhân dân vùng biên giới khắc phục hậu quả thiên tai.
Tuy vậy, cán bộ chiến sĩ vẫn luôn đoàn kết vượt qua khó khăn.
Sẵn sàng hoàn thành mọi nhiệm vụ được cấp trên giao.
Đội đang thực hiện nhiệm vụ chốt chặn ở trên biên giới.
Thì quyết tâm là sẽ khắc phục mọi cái điều kiện về thời tiết khí hậu.
Cũng như là mọi khó khăn khác để hoàn thành tốt các nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và chỉ huy đơn vị giao.
Siết chặt hơn nữa các cái đường mòn lối mở trên biên giới.
Không để là các đối tượng vượt biên thâm nhập dù chỉ là một người vào khu vực biên giới của tỉnh.
Mà bộ đội biên phòng được giao là nhiệm vụ quản lý bảo vệ.
Kiểm soát tốt khu vực biên giới được xem là một trong những giải pháp có tính quyết định.
Đến hiệu quả của công tác phòng chống dịch.
Đồng thời, tạo điều kiện thuận lợi để cả hệ thống chính trị trong nội địa yên tâm.
Tập trung khoanh vùng dập dịch thành công.
Đó cũng là mục tiêu ngăn ngừa làn sóng dịch bệnh từ bên ngoài và trong nước.
Và trên các tuyến biên giới, những ngày qua, công tác tuần tra đang được tăng cường hơn bao giờ hết.